Từ một xã vùng cao còn nhiều khó khăn, có đông đồng bào dân tộc sinh sống, trình độ canh tác còn nhiều hạn chế.
Bắt đầu triển khai xây dựng nông thôn mới với xuất phát điểm thấp, năm 2011, xã chỉ đạt 3 trên 19 tiêu chí.
Đến nay, xã Lăng Can, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí.
Đây là xã thứ ba của huyện vùng cao Lâm Bình cán đích nông thôn mới.
Gia đình ông Nguyễn Đình Cới ở thôn Phai Tre A, xã Lăng Can, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang là hộ thuộc diện đặc biệt khó khăn do ốm đau, thiếu vốn sản xuất.
Sau khi được vay vốn, ông đã tập trung chỉnh trang ngôi nhà, bảo đảm đạt tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Ông cũng đầu tư mua trâu về nuôi để phục vụ cày bừa, phát triển kinh tế.
Vay ngân hàng chính sách 57 triệu thì lấy về là sửa trang nhà cửa với công trình vệ sinh, đó là mua được một con trâu là làm ăn đi cày bừa, xong là để với thôn bản để là sau này để là làm nông thôn mới.
Thay đổi rõ nét nhất chính là đời sống mọi mặt của nhân dân đều được nâng lên.
Tỷ lệ hộ nghèo của xã Lăng Can đã giảm từ 54,46% năm 2016 xuống còn 11,7% năm 2018.
Năm 2011, thu nhập bình quân đầu người của xã Lăng Can chỉ đạt khoảng 8,4 triệu đồng một người một năm.
Thì đến cuối năm 2018, thu nhập của người dân được nâng lên trên 30 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ lao động có việc làm thường xuyên đạt 95.
Đời sống của nhân dân trên địa bàn xã Lăng Can nó thay đổi một cách toàn diện về tất cả các lĩnh vực.
Thứ nhất về kinh tế thì thu nhập của bình quân đầu người trên năm của Lăng Can.
Là cuối năm 2018 đã đạt 30,6 triệu đồng trên người trên năm và gấp gần 4 lần so với cái thời điểm năm 2000.
Xây dựng nông thôn mới là chủ trương đúng đắn của Đảng, của nhà nước.
Tuy nhiên, cùng với sự nỗ lực của các cấp chính quyền và nhân dân xã Lăng Can.
Tin tưởng rằng trong thời gian tới, đời sống của người dân nơi đây sẽ ngày càng được nâng cao.